Bàng hoàng về sự việc. Cụ thể, nhiều người dân ở sát hiện trường còn tiết lộ chi tiết kỳ lạ.
Có thể là điểm báo trước dẫn đến án mạng đau lòng khi vụ án xảy ra. Vậy cụ thể.
Những chi tiết này có ảnh hưởng thực sự đến số mệnh của bé gái 5 tuổi này hay không?
Mời quý vị cùng theo dõi.
Chiều 17 tháng 2, gia đình đang tất bật lo tang lễ cho bé gái Trần Lê Yến Vi.
Sinh năm 2017, chú thôn 2, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, Quảng Nam.
Nạn nhân bị cha ruột là Trần Văn Viên, sinh năm 1992, ném xuống sông tử vong.
Vụ việc này đã gây xôn xao làng quê này, bởi đây là lần đầu tiên tại xã đảo này xảy ra vụ án mạng rúng động như vậy.
Gương mặt vẫn còn bàng hoàng khi nhớ lại sự việc.
Chị Nguyễn Thị Kim S, 46 tuổi, nhà sát hiện trường cho biết.
Ban đầu nghĩ rằng Viên có men trong người nên giấu con ở đâu đó.
Nên mọi người chia nhau đi tìm khắp các nhà hoang nhưng không thấy.

Camera an ninh trước nhà mình xem thì quá trễ.
Chị Sen thất thần kể.
Con bé tới số, xui quá, chứ bình thường khoảng 7-8 giờ tối.
Ở đây có đông người tập thể dục lắm, nhưng không biết sao khi tối không có ai.
Vợ chồng tôi cũng vừa ra ngoài khoảng 5 phút thì xảy ra sự việc đau lòng.
Mọi người cứ tìm kiếm ở các khu nhà hoang.
Vì không thể tin được thằng Viên lại nhẫn tâm giết con như vậy.
Mãi khi công an xuống hiện trường, tôi mở camera lại.
Việc đã xảy ra quá lâu.
Không còn phép màu nào cho cháu.
Là một trong những người hàng xóm đầu tiên có mặt tại hiện trường.
Ông Nguyễn Đức N, 60 tuổi, bức xúc cho biết.
Tối qua khi nằm nghe tin thằng Viên đem con gái ném xuống sông.
Tôi vội chạy đến hiện trường để hỗ trợ lực lượng chức năng tìm kiếm cháu bé.
Nhưng do nước lớn kèm đêm tối.
Nên khuya cơ quan chức năng mới tìm ra thi thể cháu bé.
Ông N nói.
Không biết chân tướng sự việc thế nào.
Nhưng hành động giết con như vậy là không thể chấp nhận được.
cháu bé đã chết
Đứt ruột đẻ con.
Mà chính người cha lại mang con mình ném xuống sông.
Tàn nhẫn quá.
Cả xã đảo này giờ ai cũng đang rất phẫn nộ.
Ông Lê Văn Tê, người dân ở xã đảo Tam Hải cho biết.
Ở địa phương, Viên nổi tiếng là người cộc cằn, thô lỗ.
Hai vợ chồng Viên cưới nhau 6 năm nay.
Sau khi cưới sinh cháu.
Thì gửi cháu cho bà ngoại chăm.
Để hai vợ chồng vào thành phố Hồ Chí Minh làm công nhân.
Nhưng do dịch covid mười chín.
Nên cách đây mấy tháng.
Hai vợ chồng nó đưa nhau về lại quê nhà làm ăn.
Tuy nhiên khi về lại quê.
Viên thường xuyên gây sự và đánh đập vợ vì ghen tuông.
Nên chị Lê Thị Tina đã trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm công nhân may cách đây 2 tháng.
Còn Viên ở nhà đi biển đánh cá.
Ông Tê chia sẻ.
Từ khi vợ nó đi đến nay.
Nó thường xuyên nổi tiếng nóng, rượu chè.
Dùng chất kích thích vào.
Rồi đập bể đồ đạc trong nhà.
Tính của thằng Viên rất cục cằn hung hăng.
Đến mẹ ruột của nó còn không chịu nổi tính của con mình nữa mà.
Vâng thưa quý vị.
Như đã đưa tin.
19h30 tối 16 tháng 2.
Trong cơn cuồng ghen nhưng gọi điện cho vợ không được.
Nghi phạm Trần Văn Viên, 30 tuổi.
Ngụ xã Tam Hải.
Đã đến nhà mẹ vợ ở cùng làng.
Cõng cô con gái ruột của mình mới 5 tuổi trên vai.
Rồi ném xuống sông Trường Giang.
Sau khi ném con ruột xuống sông xong.
Viên bình thản đi về nhà nói lời từ biệt mẹ ruột.
và thú nhận vừa giết con.
ông lê hạnh sáu mươi ba tuổi
đã đưa tên
và đưa tên
và đưa tên
Cha vợ của Viên đã đến công an xã Tam Hải trình báo.
Tiếp nhận vụ việc.
Chính quyền địa phương và hàng trăm người dân.
Đã tổ chức lực lượng tàu thuyền.
Tìm kiếm tung tích của bé gái xuyên đêm.
Đồng thời bắt giữ Viên để lấy lời khai.
Qua trích xuất camera.
Tại khu vực xảy ra vụ việc.
Cảnh sát đã xác định vị trí bé gái.
Bị ném xuống sông.
Đến 0 giờ 15 phút rạng sáng 17 tháng 2.
Thi thể của nạn nhân đã được tìm thấy.
và hiện đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Lúc bị bồng đi.
Bé liên tục kêu ngoại ơi cứu con.
Không chỉ có những chi tiết gây sốc.
Nhưng không có ai ở hiện trường.
Số phận con bé đen đủi.
Hay khi bị bế đi.
Con vẫn ôm theo búp bê bố mới mua và bình sữa.
Thì mới đây.
Chi tiết bà ngoại nạn nhân kể lại.
Khi tôi chạy theo đòi lại cháu.
Thì bị Viên hù dọa.
Bà mà chạy theo nữa, tôi lấy đá ném vào đầu đó.
Bé thì liên tục kêu ngoại ơi cứu con.
Khiến nhiều người cảm thấy lạnh sống lưng.
Và thương xót cho bé gái xấu số.
Bà Lê Thị Lưu.
Năm 7 tuổi.
Bà ngoại cháu V mới đây đã tiết lộ thêm.
Về cuộc đối thoại giữa bà và con rể.
Trước khi Viên ném cháu gái bà xuống sông Trường Giang lạnh lẽo.
Bà Lưu kể.
Viên và chị TTTN.
Tuổi, con gái bà.
Cưới nhau đã 7 năm.
Rồi đến năm 2017 sinh cháu V.
Hai vợ chồng vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Vì ngoài quê khó khăn quá.
Khi dịch COVID-19 bùng phát.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vợ chồng mất việc.
Ra mâu thuẫn, Viên bỏ về quê.
Vợ chồng nó mâu thuẫn.
Rồi nó đập phá phòng trọ.
Nên con bé ở trong kia lo làm để dành tiền đền cho họ.
Bà Lưu cho phóng viên.
Báo Pháp luật Tp Hcm hay.
Vào ngày diễn ra sự việc.
Viên hàm hàm đến nhà mẹ vợ.
Hỏi xem vợ bao giờ về.
Thì bà Lưu cho biết đợi lấy tiền lương đã.
Hai tuần nữa mới về được.
Lúc này Viên lớn tiếng.
Tiền lương gì tiền lương, nó không muốn về.
Nó về để ly hôn với tôi.
Dù con rể quát nạt.
Nhưng bà Lưu không dám nói lại.
Vì sợ con rể thường đến nhà quậy phá.
Lúc Viên sang nhà, bà Lưu đang ẵm cháu V trên tay.
Lúc đó bé V ngồi co do.
Run sợ và ôm cứng.
Con búp bê mà cha mới mua cho hôm trước.
Việc mượn điện thoại của bà Lưu.
Gọi cho chị N.
Vì hắn gọi thì vợ không nghe máy.
Tưởng là mẹ gọi nên chị N nghe máy.
Thì hai vợ chồng lại xảy ra cãi vã.
Vì Viên nghi ngờ vợ xa nhà nên ngoại tình.
Bà Lưu nghẹn ngào kể.
Sau khi cãi nhau với vợ.
Viên tắt máy rồi lập tức bồng V ra khỏi nhà.
Tôi can ngăn ôm chân của Viên lại.
Thì bị Viên đạp vào ghế.
Khiến tôi ngã ra nền.
Khi tôi chạy theo đòi lại cháu.
Thì bị Viên hù dọa.
Bà mà chạy theo nữa, tôi lấy đá ném vào đầu nó.
Lúc bị cha bổng đi.
V liên tục kêu ngoại ơi cứu con.
Bà Lưu không đuổi theo con rể và cháu.
Vì nghĩ chỉ bế sang nội chơi như mọi khi.
Nhưng ai ngờ đó là lần cuối cùng.
Bà được gặp đứa cháu ngoại thân yêu.
Theo bà Lưu, từ khi về quê.
Viên ăn chơi lêu lỏng.
Hay hút bồ đà, chơi ma túy đá.
Tuy nhiên, về thông tin nghi phạm.
Từng sử dụng ma túy.
Thượng tá Phạm Viết Tiến.
Trưởng công an huyện Núi Thành cho pháp luật.
Thành phố Hồ Chí Minh biết.
Chưa từng có cơ sở khẳng định.
Cơ bản nghi phạm không có dấu hiệu.
Dương tính với chất ma túy, say xỉn.
Trạng thái tâm lý bình thường.
Và chưa có hồ sơ xác định nghi phạm.
Từng sử dụng chất ma túy, ông Tiến nói. Liên quan đến sự việc, Thượng tá Phạm Viết Tiến, trưởng công an huyện Núi Thành, cho báo trên biết thêm nguyên nhân sự việc được xác định do gọi điện thoại mà vợ không nghe máy.
Bồng bé V đi từ nhà vợ xuống bến phà xã Tam Hải rồi ra cầu ông Hiển ném xuống sông. Viên đã bị công an tỉnh đang.
Sự, củng cố hồ sơ để điều tra về hành vi giết người. Con có bé thế, mới 5 tuổi nó tội tình gì? Mới có một đứa con đã nghĩ quẩn, nếu có bao nhiêu con thì sao?
Hãy thử bình tĩnh nghĩ lại xem.
Mình như thế có xứng đáng được làm cha không?
Đến hổ dữ còn không ăn thịt con.
Mà con người lại đang tâm tước đoạt mạng sống.
Của con gái.
Bản thân hành động như vậy.
Thì có phải là hiểm họa cho xã hội không?
Những câu hỏi này không chỉ là lời chất vấn.
Đối với chính người cha ruột.
Cũng là nghi phạm trong vụ án này.
Mà còn là lời chất vấn với những người khác.
Đang khoác trên mình trách nhiệm.
Là cha là mẹ.
Vì đâu mà họ có thể ra tay tàn bạo?
Với chính giọt máu của mình.
Đang là câu hỏi đau xót cần sớm được giải đáp.
Chính những người cha.
Gây nên tội ác ấy không biết rằng.
Đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Mà cho rằng đó chỉ là một cách.
Phải chăng sự túng quẫn của những người cha?
Khi vợ đi làm ăn xa.
Hoặc vợ rời xa đã gây nên những cơn.
Thịnh nộ không thể kiềm chế.
Không, không một lý giải nào.
Có thể chấp nhận cho hành vi tàn ác.
Của những người cha như vậy.
Đó là hành vi giết người.
Chứ không đơn thuần là cố ý gây thương tích.
Đặc biệt khi đối tượng bị tấn công.
Là những cháu bé chưa đến 5 tuổi.
Chưa biết cách phòng vệ hay chống cự.
Vết thương trên da thịt.
Có thể chữa lành.
Nhưng vết thương lòng của những cháu bé bị tổn thương kia.
Biết bao giờ sẽ lành.
Chúng ta có bao nhiêu hội, đoàn thể để bảo vệ.
Trẻ em. Vậy mà những câu chuyện.
Đau lòng ấy vẫn cứ xảy ra.
Hổ dữ không ăn thịt con.
Sao lại có những người cha nhẫn tâm với chính
Con ruột của mình như vậy.
Xin đừng vẽ những nét đầu tiên.
Là hình ảnh cái ác lên tâm hồn.
Trẻ thơ. Và thưa quý vị,
Những tin tức mới nhất liên quan vụ việc.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật. Với hành động.
Của người bố này, quý vị có bình luận gì?
Hãy để lại quan điểm về giải pháp.
Giải quyết mâu thuẫn giữa hai vợ chồng ở bên dưới.
Các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong những video tiếp theo.